Bên cạnh đó, các phòng giáo dục và đào tạo cần rà soát lại số học sinh chưa biết bơi để xây dựng kế hoạch sát với thực tế từng năm và triển khai công tác dạy bơi cho học sinh đạt hiệu quả.
Tuy nhiên, đến năm 2017, tại một số huyện ở Hà Nội thiếu bể bơi nghiêm trọng.
Ví dụ Mỹ Đức chỉ có 3 bể bơi trong toàn huyện.
Thị xã Sơn Tây chỉ có duy nhất một bể bơi.
Huyện Mê Linh có 6 bể bơi.
Một số địa phương chưa hề có bể bơi nào là Thạch Thất, Phúc Thọ, Phú Xuyên.
Năm 2017, trong tổng số 1,1 triệu học sinh tiểu học và trung học cơ sở trên địa bàn thành phố Hà Nội mới có 104.000 học sinh được dạy bơi, chiếm chưa tới 10%.
Mục tiêu của thành phố Hà Nội năm nay đặt ra là phổ cập bơi cho 90% học sinh có độ tuổi từ 8 đến 15 tuổi.
Nhưng khi cơ sở vật chất còn chưa có thì mục tiêu này dường như còn quá xa vời.
Với mục tiêu đẩy mạnh công tác phổ cập bơi, phòng chống tai nạn đuối nước trong dịp nghỉ hè của học sinh.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đã yêu cầu các địa phương khẩn trương xây dựng các bể bơi với mục tiêu phổ cập bơi cho trẻ từ 8 đến 15 tuổi.
Tuy nhiên, việc phổ cập như thế nào thì Sở lại đang yêu cầu các địa phương tự chịu trách nhiệm và lên phương án để hoàn thành mục tiêu.
Do đó nhiều nơi không có đủ kinh phí để đáp ứng được nhu cầu về phổ cập bơi cho trẻ.
Một số nơi đã kêu gọi xã hội hóa để phổ cập bơi, phòng chống đuối nước.
Tuy nhiên cũng chỉ là làm cho có, bởi cả nhà trường và phụ huynh đều không mấy mặn mà.
Ghi nhận sau đây tại huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội.
Trường Trung học cơ sở Nguyễn Trãi là một trong số 5 trường sẽ được chính quyền lựa chọn để kêu gọi xã hội hóa vào đầu tư bể bơi.
Thực hiện chương trình phổ cập bơi cho trẻ.
Trường đã kêu gọi hỗ trợ từ một doanh nghiệp tư nhân dưới hình thức trường cung cấp địa điểm.
Doanh nghiệp sẽ lắp bể bơi và thu phí dạy bơi mỗi học sinh là 800.000 đồng. Thì đối với một cái địa bàn nông thôn như này thì 800.000 thì cũng là hơi cao cho so với các cháu. Thế và cũng rất là mong muốn của nhà trường nói chung, nói riêng cũng như là các trường trong cái cụm này nói chung là sẽ được các cái cấp, các ngành hoặc là các cái tổ chức mà hỗ trợ được cái kinh phí để giảm cái học phí học bơi cho các cháu thì có thể là nhiều cháu sẽ tham gia học.
Theo thống kê của trường trung học cơ sở Nguyễn Trãi thì có đến trên 60% học sinh của nhà trường là không biết bơi.
Tuy nhiên, khi nhà trường có thông báo đăng ký học bơi thì cũng không có nhiều phụ huynh mặn mà cho con theo học.
Toàn huyện Thường Tín có 29 xã nhưng chỉ có 5 xã được đặt bể bơi theo chương trình của phổ cập bơi.
Học sinh các trường không được đặt bể bơi sẽ đăng ký với nhà trường để nhà trường liên hệ với các điểm cho học sinh đến học.
Trường Trung học cơ sở Văn Phú không nằm trong danh sách 5 trường được đặt bể bơi.
Do đó, sau thời gian khá dài thông báo nhưng nhà trường cũng chỉ nhận được không quá 10 em đăng ký theo học.
Không phải là tất cả đều nhận thức được hết là cái môn bơi nó cần thiết đến mức độ như thế nào.
Và học bơi thì có phải là học ngay hay không?
Nếu như mà học bơi mà họ phải đóng một cái lượng kinh phí 800, có thể không nhiều lắm.
Thế nhưng mà cũng không phải là.
Ít thì một số gia đình cái điều kiện người ta chưa cho phép thì có thể người ta cũng sẽ phân vân. Tháng 7 năm.
Năm 2017, một vụ tai nạn đuối nước thương tâm tại Thường Tín đã cướp đi sinh mạng của năm em học sinh.
Các cấp quản lý tại địa phương cũng hiểu sự cần thiết của việc học bơi cho trẻ.
Tuy nhiên, không có kinh phí để đầu tư vì đây hoàn toàn là do địa phương tự bố trí kinh phí.
Theo tính toán của Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Thường Tín.
Hiện toàn huyện cho lắp đặt 5 bể bơi để phục vụ 29 xã trên địa bàn.
Mỗi khóa, một bể bơi chỉ đào tạo được 35 em.
Trong 2 tháng hè chỉ mở được khoảng 3 khóa.
Nghĩa là một bể bơi chỉ dạy được cho 175 học sinh một kỳ nghỉ hè.
Điều này có nghĩa là huyện sẽ không đáp ứng được yêu cầu đặt ra của Sở Giáo dục và Đào tạo.
Nếu về trước mắt mà nói thì đây cũng chỉ là giải pháp để đáp ứng yêu cầu trước mắt thôi.
Chứ còn với số lượng bể bơi đặt ở các khu vực như thế này thì tôi cho rằng là còn rất là ít.
So với yêu cầu các em học sinh từ độ tuổi đến từ 8 đến 15 tuổi hiện nay.
Và trong tương lai thì những năm tới chúng tôi đề nghị có sự hỗ trợ kinh phí.
Từ thành phố rồi huyện để làm sao đảm bảo cho mỗi một xã có một cái trung tâm, một cái bể bơi.
Một chiếc bể bơi thông minh như thế này.
Lắp đặt với giá từ 30 đến 50 triệu đồng.
Chi phí không phải quá lớn nhưng cũng không phải là nhỏ với các địa phương.
Nếu muốn trang bị cho tất cả các trường học trên địa bàn.
Thêm vào đó, không phải trường nào cũng có diện tích để có thể lắp đặt bể bơi thông minh như thế này.
Phổ cập bơi là một chủ trương đúng, nhưng nó sẽ là hợp lý hơn nếu có sự hỗ trợ của chính quyền cấp trên.
Chứ không phải chỉ dừng lại ở yêu cầu các địa phương hoàn thành nhiệm vụ này.
Khó khăn trong việc phổ cập bơi không chỉ dừng lại ở việc thiếu đầu tư, cơ sở vật chất mà còn ở cả ý thức của người dân.
Thực tế hiện vẫn có rất nhiều phụ huynh cho rằng bơi là một môn thể thao mang tính giải trí nên chưa ưu tiên dành thời gian cho con học bơi.
Phóng sự sau sẽ cho chúng ta thấy rõ hơn về điều này.
Mình chưa có thời gian, có điều kiện thời gian nên là mình chưa cho các cháu đi được.
Cháu chưa biết bơi ạ. Cháu học ở lớp nhiều ạ.
Vẫn cho đi nhưng mà cho đi theo kiểu là cho đi bơi hàng ngày, đi học hàng ngày thôi, đi chơi.
Đó là quan điểm của rất nhiều bậc phụ huynh khi được hỏi về việc vì sao chưa cho con đi học bơi.
Coi bơi chỉ là một môn thể thao giải trí nên dường như nhiều phụ huynh đến nay vẫn chưa dành sự ưu tiên cho việc học bơi của con em mình.
những người phụ huynh như thế cũng không phải là ít
Thì trong quá trình dạy bơi thì mình cũng đan xen những các bài tập cho các con chơi.
Các bài tập làm sao để cho phụ huynh người ta cũng có thể nhận ra là bơi là cũng là một môn thể thao nhưng cũng là trang bị cho các con một cái kỹ năng sống khi ở dưới nước.
Trong nhiều năm qua, đã có nhiều đề án do Bộ Giáo dục và Đào tạo, Cục Thể thao đưa ra nhằm hướng tới xóa mù bơi cho trẻ em.
Bởi một trong những nguyên nhân tử vong đuối nước là do trẻ không biết bơi.
Song cho đến nay, tỷ lệ trẻ em biết bơi ở nước ta vẫn còn rất thấp.
chiếm dưới 30.
Môn bơi chúng tôi xác định là hướng dẫn các em được coi như là một môn ưu tiên để đưa vào dạy trong trường học, bởi đây nó là một kỹ năng sinh tồn.
Không chỉ ngang bằng mà nó còn được ưu tiên hàng đầu, bởi vì các con phải được sinh tồn đã.
Tại thời điểm này, kỳ nghỉ hè của trẻ em vẫn chưa kết thúc.
Dù một số trường cũng đã cho học sinh quay trở lại trường.
Nếu ở các thành phố lớn còn thiếu bể bơi thì ở các địa phương nông thôn, khu vực ngoại thành lại càng khó khăn hơn nữa.
Thiếu bể bơi nhưng ao làng thì hầu như địa phương nào cũng có và thường là nơi vứt rác thải.

Tuy nhiên, vì không có bể bơi nên ao làng nhiều vùng quê giờ đây được cải tạo để trở thành bể bơi miễn phí cho người dân trong vùng.
Đây là việc làm khá ý nghĩa trong lúc kinh phí đầu tư còn hạn hẹp.
Từ đầu hè đến nay, cứ đến 5 giờ chiều là hàng trăm em học sinh lại đến vui chơi, nô đùa dưới làn nước trong mát tại ao bơi xã Thanh Hải.
Từ ngày có ao bơi, trẻ em địa phương này đã có cơ hội được tập bơi.
Nhờ vậy mà hầu hết các em ở đây đều đã biết bơi và nắm bắt được kỹ thuật bơi an toàn.
Ao bơi không chỉ thu hút trẻ em trong xã mà còn ở những xã lân cận đến vui chơi.
Từ đầu hè cháu đến đây bơi thường xuyên này và rất thích ạ. Cháu.
Cháu hay đến chỗ bơi, tôi cảm thấy rất là vui, sảng khoái.
Ao bơi rất là rộng và sạch.
Không chỉ thu hút được sự quan tâm của các em học sinh.
Mà ngay cả những bậc phụ huynh cũng cảm thấy phấn khởi khi ao bơi được đưa vào sử dụng.
Tôi thì thường xuyên là chiều nào cũng khoảng 5 giờ tôi đưa cháu ra đây bơi.
Và đến 7 giờ kém thì tôi cho cháu về.
Thì tôi cảm thấy là các cháu nó rất là phấn khởi và thấy nó về nó cũng khỏe mạnh.
Và nó cũng thấy là nó có ích cho sức khỏe tốt cho các cháu.
Thật sự là cũng rất là cảm ơn các cấp các ngành đã.
Tạo điều kiện làm được cái sân, làm được cái bể bơi này, cái hồ bơi này cho các cháu, cho người dân.
Ao bơi được Ủy ban Nhân dân xã Thanh Hải cải tạo và đưa vào sử dụng vào cuối năm 2000.
Với kinh phí đầu tư gần 700 triệu đồng.
Tổng diện tích là 2.809 m hai, độ sâu trung bình là 1,3 m.
Xung quanh được kè và trồng cây xanh để tạo bóng mát.

Tất cả mọi người đến vui chơi tại ao bơi này đều được miễn phí.
Ao bơi không chỉ là nơi để trẻ em học bơi mà còn là địa điểm tắm mát dành cho người dân.
Khi mà địa phương tham gia xây dựng cái đề án ao bơi này thì là thứ nhất là để giúp cho thanh thiếu niên.
Trên địa bàn xã là xóa nạn mù bơi.
Thứ hai là giải quyết cái sân chơi cho các cháu trong dịp hè này.
Từ khi mà ao bơi xây dựng thì là địa phương đã thành lập ban quản lý ao bơi.
Và cử công an xã để thường xuyên dọn rác rồi là vệ sinh xung quanh khu vực ao bơi.
Ủy ban nhân dân xã đã tuyên truyền cho toàn thể nhân dân là khi mà đưa con em đến ao bơi.
Thì là phụ huynh luôn đi kèm cùng các em và khi mà đến đây thì các em tham gia bơi thì phải mặc áo phao bơi.
Đây là mô hình rất hay, cần được nhân rộng tại các địa phương khác để nâng cao kỹ năng bơi.
Góp phần giảm tai nạn thương tâm do đuối nước cũng như tạo sân chơi lành mạnh tại địa phương cho các em thiếu nhi.
Và con số học viên của cô giờ đây đã lên tới con số hàng nghìn em.
Phóng sự sau đây của chúng tôi đồng thời cũng là lời kết cho chương trình Đường tới tương lai tuần này.
Xin chào và hẹn gặp lại trong những chương trình lần sau.
Người phụ nữ đã ngoài 60 tuổi này với nghề mưu sinh chủ yếu là bán vé số dạo.
Xong cứ hàng tháng, cô lại dành 15 ngày để dạy bơi cho các em vùng sông nước Tháp Mười.
Với mong muốn thật giản dị là giúp các em có được kỹ năng.
Để không bị đuối nước trong mùa mưa lũ.
Năm nào cũng vậy, hễ mùa lũ chớm về miền Tây Nam Bộ.
Thì bà Sáu lại dạy bơi miễn phí cho trẻ em.
Bà đi từng nhà vận động trẻ đến điểm tập bơi.
Sống cô độc trong cảnh nghèo.
Vậy nhưng bà đã gắn bó với lũ trẻ ngót 17 mùa lũ đi qua.
Bà Sáu xong rồi con biết bơi và con rất thích bà Sáu.
Bà Sáu dạy bơi rất là hay và con mong bà Sáu mạnh khỏe để bà Sáu dạy các bạn khác biết bơi.
Là người miền Tây sông nước, bà đã chứng kiến rất nhiều cái chết thương tâm vì đuối nước của trẻ em ở khu vực này.
Chỉ bởi vì các em thích bơi nhưng lại không biết các kỹ năng thoát hiểm.
Đau đáu trước thực trạng đó, người phụ nữ ấy đã âm thầm từng ngày dạy bơi miễn phí cho trẻ em vùng quê nghèo.
Cái được gọi là hồ.
Bơi cũng chỉ là những cọc.

Với người phụ nữ này, chẳng tài sản nào đánh giá được bằng những đứa trẻ biết bơi và có đủ khả năng chống chọi với.
Con nước xiết mỗi khi lũ về.
Việc phổ cập bơi cho trẻ em, nhất là trẻ em vùng sông nước, cần nhiều hơn nữa sự đồng hành của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Của chính quyền địa phương, của các tổ chức cũng như doanh nghiệp chung tay bên cạnh những cá nhân như bà Sáu.